Liên quan tới vụ cháy rừng trên dãy núi thuộc xã Thượng Tân Lộc, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Trong 2 ngày qua, chính quyền địa phương đã thông tin chính thức.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào lúc 10 giờ ngày 12 tháng 7 tại khoảnh 1 tiểu khu 1018, xóm Phú Lộc, Đại Lộc, xã Thượng Tân Lộc.
Nhận được tin báo cháy, Ủy ban Nhân dân huyện đã huy động các lực lượng chức năng cùng với nhân dân để khống chế.
Và đến khoảng 3 giờ ngày 13 tháng 7 đã khống chế được toàn bộ đám cháy.
Diện tích rừng bị cháy khoảng 10 hectare, trong đó có 4 hectare rừng keo, bạch đàn, thông, còn lại là trảng cỏ lau lách.
Chủ rừng là Ban Quản lý rừng đặc dụng huyện Nam Đàn và rừng giao cho hộ gia đình.
Huyện Nam Đàn đã huy động khoảng 700 người để chữa cháy.
Chiều ngày 13 tháng 7, người dân cho biết tại khu vực rừng này, cháy tiếp tục xuất hiện và có nhiều đám khói bốc lên cao.
Công an huyện cùng lực lượng tại chỗ tiếp tục canh gác xử lý rứt điểm các tàn than còn sót.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.